Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Và bốn đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bốn đồng phạm của Nguyễn Phương Hằng gồm Đặng Anh Quân, giảng viên trường Đại học Luật Tp Hcm, Nguyễn Thị Mai Nhi.
Trợ lý của Nguyễn Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam và Huỳnh Công Tân.
Trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam.
Về hành vi của ông Huỳnh Uy Dũng, cơ quan điều tra xác định chưa đủ cơ sở cấu thành tội phạm.
Trước đó vào ngày 1 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh ra quyết định trả hồ sơ để điều tra bổ sung vụ bị can Nguyễn Phương Hằng và.